Theo Chi cục Thủy sản tỉnh Thừa Thiên Huế thì hiện trên địa bàn tỉnh còn tồn kho 600 tấn hải sản đông lạnh chưa tiêu thụ được.
Nguyên nhân chính được xác định là do việc chậm trễ trong việc kiểm định chất lượng sản phẩm.
Số hải sản này đang được cấp đông tại năm kho ở cảng cá.
Trung bình mỗi tháng cơ sở phải chi trả khoảng 40 triệu đồng tiền điện để bảo quản tại các kho đông lạnh này.
Chủ các cơ sở thu mua hải sản đề nghị chính quyền địa phương tiến hành kiểm nghiệm chất lượng, nếu an toàn thì cho tiêu thụ.
Ông Trần Văn Châu, chủ cơ sở kho đông lạnh Tám Thế ở cảng Thừa Thiên Huế cho biết.
Sau sự cố môi trường biển, cơ sở có mua tổng cộng gần 550 tấn, chủ yếu là cá nục, cá bánh lái.
Sau đó tiêu thụ gần 100 tấn, còn lại 450 tấn hiện còn đang tồn đọng.
Chủ cơ sở đề nghị cơ quan chức năng tiến hành xét nghiệm số cá này để giải quyết tồn đọng, tháo gỡ khó khăn về vốn.